Ngày 26 tháng 9 tại sân vận động quân khu 7, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Tp Hcm.
Cùng với trường Đại học Công nghiệp thành phố tổ chức chương trình Tiếp sức người lao động.
Và ngày hội tuyển dụng việc làm năm 2019 với sự tham gia của hơn 5.000 sinh viên.
Với mục đích tiếp sức, đồng hành cùng người lao động và tạo cơ hội cho các doanh nghiệp.
Dễ dàng tiếp cận được các ứng viên tiềm năng là những sinh viên theo học.
Tại các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn thành phố.
Tìm cho mình một việc làm ổn định, phù hợp với bản thân.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên thành phố đã cùng với 40 doanh nghiệp tổ chức.
Ngày hội tư vấn tuyển dụng năm 2019 với 7.000 vị trí việc làm.
Tại đây, người lao động đã được các doanh nghiệp phỏng vấn trực tiếp.
Cũng như hướng dẫn tư vấn việc làm, thu nhập, điều kiện và thời gian làm việc.
Kết quả trong ngày tuyển dụng đầu tiên đã có 3.200 vị trí việc làm được kết nối với doanh nghiệp.
Ngoài ra, trung tâm còn hỗ trợ tư vấn, hướng nghiệp, giới thiệu việc làm.
Cho người lao động từ các tỉnh đến thành phố tìm kiếm việc làm.
Tại văn phòng tư vấn giới thiệu việc làm của thành đoàn.